Trong chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8.
Sáng nay tại tỉnh Lào Cai, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng Việt Nam do Đại tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn đã hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao.
Bộ Quốc phòng Trung Quốc do Thượng tướng Đồng Quân, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí đánh giá quan hệ hợp tác quốc phòng thời gian qua đã được quan tâm.
Triển khai hiệu quả và đạt được nhiều kết quả tích cực. Lực lượng bảo vệ biên giới hai bên đã.
Quán triệt thực hiện nghiêm túc ba văn kiện pháp lý về biên giới, kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý.
Các hoạt động vi phạm ở khu vực biên giới. Qua 10 năm với 8 lần tổ chức thành công.
Giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc đã trở thành mô hình hợp tác hiệu quả.
Thể hiện quyết tâm chính trị của hai bên trong việc tăng cường tình đoàn kết hữu nghị gắn bó giữa.
Nhân dân, chính quyền địa phương và giữa Bộ Quốc phòng hai nước, cùng nhau xây dựng đường.
Biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển. Trong thời gian tới, hai bên tiếp tục.
Quán triệt thực hiện tuyên bố chung giữa hai nước về việc thúc đẩy hợp tác quốc phòng an ninh.
Thực chất hơn. Kết thúc hội đàm, hai bên đã ký kết bản ghi nhớ giữa hai bộ quốc phòng về thiết lập.
Đường dây nóng giữa Quân chủng Hải quân, Bộ Quốc phòng Việt Nam và Chiến khu miền Nam.
Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.